Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, sau khi lấy ma túy về bán kiếm lời.
Lê Duy Cường đã cất trong bình giữ nhiệt và hộp nhựa rồi giấu ở bãi rác ven đường.
Tuy nhiên, sự tinh vi của Cường không qua mắt được lực lượng chức năng.
Nhận án chung thân vì làm shipper ma túy.
Nghe Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh tuyên mức án chung thân, đối tượng Nguyễn Toàn.
Sinh năm 1970, trú tại tổ dân phố số 7, phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh như chết lặng.
Đối tượng Nguyễn Toàn từng có một mái ấm mà nhiều người mơ ước, nhà cửa khang trang.
Có vợ là giáo viên, các con đều chăm ngoan.
Thế nhưng chỉ vì cái gật đầu nhận làm shipper ma túy để nhận 10 triệu đồng tiền công.
Gã đã đánh mất tất cả.
Theo cáo trạng do đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh công bố.
Tại phiên xử sơ thẩm hình sự do Tòa án Nhân dân cung cấp mở ngày 19 tháng 3 năm 2024.
Vào lúc 18 h ngày 6 tháng 8 năm 2023, tại km 76 tuyến quốc lộ 8A thuộc địa phận thôn An Sú.
Xã Sơn Kim 1, Hương Sơn, Hà Tĩnh, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Nguyễn Toàn.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng thu giữ trên xe ô tô do Nguyễn Toàn điều khiển.
Một túi ni lông màu trắng, bên trong chứa hai bánh hình khối chữ nhật đều chứa chất bột nén màu trắng.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Toàn khai nhận chất bột nén màu trắng trên là ma túy loại heroin.
Do Toàn nhận vận chuyển từ khu vực xã Sơn Kim 1 về thị xã Hồng Lĩnh.
Cho một người đàn ông tên Dũng không rõ địa chỉ để lấy 10 triệu đồng tiền công.
Theo kết quả giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh.
Chất bột nén màu trắng thu giữ là heroin có tổng khối lượng 695,3 gram.
Tại phiên xử, đối tượng Nguyễn Toàn đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Khi nghe vị hội thẩm chất vấn, bị cáo có cuộc sống ổn định, gia đình thuộc hộ khá.
Bản thân học hết lớp 12, có nhận thức pháp luật đầy đủ.
Hơn nữa gia đình có công với cách mạng, bị cáo từng có nhiều hoạt động thiện nguyện, không nghiện ma túy.
Tại sao bị cáo lại sa chân vào con đường phạm pháp này? Nguyễn Toàn như chết lặng.
Đôi tay run rẩy, ánh mắt rớm lệ, bị cáo vội nhìn vợ và hai con ở hàng ghế dự khán rồi khai nhận.
Bị cáo quen một người đàn ông tên Dũng trên chuyến xe định mệnh từ Lào về thị xã Hồng Lĩnh vào tháng 2 năm 2023.
Sau đó người đàn ông này nhiều lần đến nhà bị cáo chơi và ngỏ lời thuê bị cáo vận chuyển ma túy.
Tiền công mỗi chuyến là 5 triệu đồng nhưng bị cáo không nhận lời.
Đến ngày 4 tháng 8 năm 2023, người này tiếp tục đến nhà gặp bị cáo.
Đặt vấn đề thuê vận chuyển khoảng 1 kg ma túy.
Với tiền công 10 triệu đồng. Nghe những lời ngon ngọt của Dũng, bị cáo đã mở mắt và đồng ý nhận lời.
Bị cáo Toàn nức nở trước tòa, số tiền thuê không lớn nhưng bị cáo đã chót giải, để rồi nhận lại kết cục cay đắng.
Chỉ vì sai lầm của bị cáo mà vợ, các con và người thân phải mang tiếng xấu cả đời.
Bị cáo rất mong hội đồng xét xử giảm nhẹ mức án để sớm được sửa sai, chăm lo cho các con.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo Nguyễn Toàn đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Gây mất trật tự trị an tại địa phương và là mầm mống phát sinh các loại tội phạm khác.
Nên cần phải xử lý nghiêm bằng pháp luật hình sự nhằm mục đích răn đe, giáo dục, phòng ngừa chung.
Sau khi cân nhắc toàn diện vụ án, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt Nguyễn Toàn mức án chung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phiên tòa khép lại, nhìn người chồng người cha bước ra xe thùng thụ án.
Vợ và hai con của bị cáo Toàn chỉ biết đau xót trong vô vọng.
Một gia đình hạnh phúc bỗng chốc phải chia ly khiến nhiều người có mặt tại phiên tòa không khỏi thương cảm.
Đây chính là bài học đắt giá cho những ai đang có ý định làm giàu từ ma túy, để rồi phải nuối tiếc muộn màng.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, sau khi lấy ma túy về bán kiếm lời.
Lê Duy Cường đã cất trong bình giữ nhiệt và hộp nhựa rồi giấu ở bãi rác ven đường.
Tuy nhiên, sự tinh vi của Cường không qua mắt được lực lượng chức năng.
Phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai bị cáo Lê Duy Cường, sinh năm 1987.
Và Đinh Văn Thành, sinh năm 1991, cùng trú tại thành phố Vinh.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy vừa diễn ra vào cuối tháng 11 năm 2023.
Có rất nhiều người thân đến dự, nhưng đây không phải là lần đầu tiên Cường và Thành tham gia trong vai bị cáo.
Nói về Lê Duy Cường, dù sinh ra ở thành phố nhưng mới học hết lớp 10, gã đã nghỉ học.
Là con thứ hai trong gia đình có.
Ba anh chị em, Cường ra đời đi làm kinh tế khá sớm.
Cũng bởi sớm lăn lộn ngoài xã hội nên gã đàn ông này đã bập vào ma túy và không tìm thấy lối ra.
Và cũng chính ma túy đã kéo Cường xa từ vũng lầy này đến vũng lầy khác, rồi kết thúc bằng bản án không xác định thời hạn.
Cũng vì nghiện ma túy, không có tiền tiêu xài nên mới tuổi 20, gã đã dính án.
Tháng 2 năm 2007, Lê Duy Cường bị Tòa án Nhân dân huyện Yên Thành xử phạt 9 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Đến ngày 22 tháng 9 năm 2007, Cường chấp hành án phạt tù xong.
Mới ra tù được một năm, Cường vẫn không chịu tu trí làm ăn.
Và lần này, gã lại bị Tòa án Nhân dân thành phố Vinh tuyên phạt 36 tháng tù về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tháng 10 năm 2010, Cường chấp hành xong án phạt tù.
Với bản tính lười lao động lại muốn có tiền tiêu xài, năm 2011, Cường tiếp tục phạm tội trộm cắp tài sản.
Lần này, gã bị Tòa án Nhân dân thành phố Vinh tuyên phạt 42 tháng.
Tù. Tháng 6 năm 2014, Cường mãn hạn tù và Mãi cũng tìm được nghề tự do để sinh sống.
Cường lập gia đình với một người phụ nữ kém mình 10 tuổi và có với nhau một đứa con.
Là một gã nghiện ma túy, Lê Duy Cường vẫn mãi không dứt ra được con ma trắng.
Dù đã có gia đình nhưng gã lại sống như vợ chồng với một người phụ nữ ở huyện Quế Phong và sau đó tiếp tục dính án.
Tháng 6 năm 2019, Cường bị Tòa án Nhân dân thành phố Vinh tuyên phạt 9 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tháng 11 năm 2019, gã chấp hành xong án phạt tù.
Tuy nhiên, 2 năm sau, tháng 8 năm 2021, Cường lại tiếp tục bị Tòa án Nhân dân thành phố Vinh xử phạt 13 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Là con nghiện lâu năm, khi thiếu tiền mua hàng sử dụng và tiêu xài cá nhân, Lê Duy Cường lại nghĩ việc mua ma túy bán kiếm lời.
Tháng 5 năm 2022, sau khi chấp hành xong án phạt tù về địa phương, không có việc làm ổn định nên Lê Duy Cường quyết định mua ma túy về bán.
Thông qua các mối quan hệ xã hội, Cường quen với một đối tượng ở Vũ Quang, Hà Tĩnh bán ma túy.
Đầu tháng 12 năm 2022, Lê Duy Cường đặt vấn đề với người này mua 300 triệu đồng ma túy đá.
Hai bên thống nhất và hẹn giao dịch ở gần vòng xuyến đường tránh, thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh.
Người đàn ông bán ma túy chỉ dẫn Cường đến một cột mốc bên đường để lấy một túi ni lông màu đen bên trong đựng ma túy đá.
Cường đưa về để vào bình giữ nhiệt và hộp nhựa, cất giấu ở bãi rác bên mép đường Nguyễn Sĩ Sách, thành phố Vinh.
Tối hôm sau, Cường gọi điện cho một người khác ở huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh đặt vấn đề mua 3 triệu ma túy thuốc lắc.
Hai bên giao hẹn và Cường đến lấy ma túy ở khu vực gần hồ Điều Hòa ở xã Hưng Lộc, thành phố Vinh rồi mang về cất giấu.
Đầu năm 2023, do biết Cường bán ma túy nên Đinh Văn Thành đặt mua về bán kiếm lời.
Đêm 8 tháng 2 năm 2023, Thành liên lạc với Cường mua 19,46 gam ma túy đá và 16,42 gam thuốc lắc.
Hai bên thống nhất sau khi bán xong sẽ thanh toán tiền.
Sau đó Cường ra khu vực cất giấu lấy về để ở bụi tre trên đường gần hồ Điều Hòa thuộc xã Hưng Lộc, thành phố Vinh rồi liên lạc cho Thành đến lấy.
Tuy nhiên, khi Cường đi đến khu vực giấu ma túy để lấy hàng đi giao dịch thì bị công an bắt quả tang cùng tang vật.
Còn Đinh Văn Thành, theo lời hướng dẫn của Cường lúc đặt mua ma túy.
Đã đi đến khu vực bụi tre gần hồ điều hòa, lấy số ma túy trên về bỏ vào các lọ nhựa và bình giữ nhiệt.
Giấu ở nhiều vị trí khác nhau ở khu vực Nghĩa Trang, phường Bến Thủy, thành phố Vinh.
Đêm 11 tháng 2, khi có người đàn ông đặt ma túy qua mạng mua 4,99 gam ma túy đá và 0,82 gam ma túy thuốc lắc.
Thành điều khiển xe máy đi giao dịch và cũng bị công an bắt giữ cùng tang vật.
Cơ quan chức năng xác định Lê Duy Cường chịu trách nhiệm về tổng khối lượng 1.232,63 gam ma túy đá.
Và 18,04 gam ma túy thuốc lắc. Còn Đinh Văn Thành chịu trách nhiệm về khối lượng 16,42 gam ma túy thuốc lắc.
Và 19,46 gam ma túy đá.
Tại phiên tòa, cả hai bị cáo Lê Duy Cường và Đinh Văn Thành đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo Cường khai nhận bản thân muốn có tiền tiêu và sử dụng ma túy nên đã nảy sinh ý định mua về bán kiếm lời.
Bằng các mối quan hệ ngoài xã hội, Cường đã liên hệ người bán để thực hiện hành vi phạm tội.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, bị cáo đã cất giấu ma túy ở bãi rác ven đường Nguyễn Sĩ Sách.
Ở phường Hưng Dũng, thành phố Vinh trong khoảng thời gian dài.
Khi có người mua thì mới ra lấy để mang đi giao dịch.
Ngoài ra, Cường thừa nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về sử dụng.
Khi chủ tọa hỏi, bị cáo mới ra tù được 7 tháng thì số tiền mua ma túy lấy từ đâu?
Cường lý giải, trước đó bị cáo làm nghề shipper, thu nhập từ 7 đến 10 triệu đồng một tháng nên tích cóp được.
Bị cáo Lê Duy Cường cũng cho biết bản thân rất ăn năn hối cải về việc làm của mình.
Và mong tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo sớm trở về với gia đình.
Tại phiên tòa, bị cáo Đinh Văn Thành cũng khai nhận khi đi mua ma túy của Cường về bán kiếm lời.
Nhưng do không có tiền nên đã mua nợ, sau khi bán được ma túy sẽ trả.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của hai bị cáo Lê Duy Cường và Đinh Văn Thành gây nguy hiểm cho xã hội.
Nên phải xét xử nghiêm minh để răn đe, phòng ngừa chung.
Bị cáo Lê Duy Cường thuộc trường hợp tái phạm nguy hiểm, nhưng trong quá trình điều tra và tại phiên tòa.
Bị cáo đã thành khẩn khai báo, thể hiện sự ăn năn hối cải về việc làm của mình.
Xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Duy Cường tù chung thân.
Bị cáo Đinh Văn Thành 8 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bản án không xác định thời hạn đã khép lại thanh xuân của Lê Duy Cường.
Giá như sau những lần vào tù ra tội, Cường kịp nghĩ về bố mẹ, vợ con để biết dừng lại đúng lúc.
Tuy nhiên, vẫn hy vọng quãng thời gian còn lại của cuộc đời sau song sắt đủ để gã nhận ra được.
Điều phải trái, cố gắng cải tạo tốt để sớm có ngày trở về. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.